Ngày 13 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có công văn gửi cho sở ban ngành địa phương.
Thông báo cho phép học sinh, sinh viên, học viên trên địa bàn tỉnh nghỉ học đến hết ngày 22 tháng 3.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, cho phép trẻ trong độ tuổi nhà trẻ mầm non, học sinh tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên sinh viên, học viên trường chính trị.
Các trường đại học cao đẳng, trung cấp trên địa bàn tỉnh được nghỉ học từ ngày 16 tháng 3 đến hết ngày 22 tháng 3.